Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện vẫn đang điều tra làm rõ về cái chết bí ẩn của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê tỉnh Bình Định.
Đến thời điểm này thì người đàn ông chở nam sinh viên ở bến xe miền Đông trước khi mất tích bí ẩn đã ra trình diện và làm việc với cơ quan công an.
Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục điều tra cẩn trọng trích xuất camera an ninh ở nhiều vị trí và xác định nhiều mối quan hệ của sinh viên Nghĩa.
Trong quá trình điều tra, có một đoạn clip tại khu vực cổng 5 hướng quốc lộ 13 đã ghi nhận Nghĩa sau khi xuống xe khách thì có một người đàn ông đi xe Dream chở đi.
Người đàn ông này đã đến công an quận Bình Thạnh khai báo những tình tiết liên quan. Ông này được xác định là làm nghề xe ôm.
Vào rạng sáng ngày 12 tháng 2, ông này có đón Nghĩa tại cổng số 5 của bến xe miền Đông để chở đi.
Nhưng khi đến trường Đại học Hutech tp Hcm, đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh thì Nghĩa xin xuống xe.
Ông này không biết Nghĩa đi đâu, sau đó ông quay xe trở lại bến xe miền Đông để hành nghề như bình thường.
Khi đọc tin tức, ông biết người thanh niên ông chở đi hôm đó là Nghĩa đã mất tích bí ẩn và vừa tìm thấy thi thể nên ông đã đến công an làm việc, cung cấp thông tin phục vụ quá trình điều tra.